Của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.